Mở đầu bản tin sẽ là thông tin về vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn xã Bung Tở, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Khiến một người tử vong và một người bị thương nặng. Nguyên nhân được xác định là do ghen tuông.
Hai vợ chồng xảy ra mâu thuẫn xô xát.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Mường Tè đã kịp thời triển khai lực lượng phối hợp với công an tỉnh bắt giữ đối tượng gây án.
Đây là những hình ảnh tại hiện trường vụ án.
9 giờ sáng ngày 16 tháng 5, Lường Văn Quân ở bản Huồi Han mời vợ và em gái vợ về nhà để giải quyết mâu thuẫn gia đình.
Quá trình trao đổi, hai bên lời qua tiếng lại, Quân dùng dao bầu đâm vợ tử vong tại chỗ.
Em gái vợ can ngăn cũng bị Quân dùng dao đâm liên tiếp khiến nạn nhân bị thương nặng.
Đối tượng điều khiển xe máy trốn khỏi hiện trường ngay sau đó.
cháu cũng kiểm trí được chạy xuống nhà con lấy con dao lên để hăm dọa
Tình cảm để cho vợ cháu về nhà ở với cháu. Do đó khi đó cứ cãi vã nhau nhiều.
Cháu không kiềm chế được, chạy xuống nhà có lấy con dao lên để hăm dọa, cũng không biết sợ, nó cứ câu này câu kia nói nặng, cháu không kiềm chế được, đó là cháu cũng vung dao lên chém bừa chém bãi.
Sau 3 giờ tích cực điều tra truy xét, cùng sự giúp đỡ tích cực của quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an đã nhanh chóng bắt được đối tượng khi đang lẩn trốn tại khu vực đống lốp ô tô cũ thuộc khu 8 thị trấn Mường Tè.
Bước đầu Quân khai nhận sau khi gây án đã mang bán chiếc xe máy đi ra thị trấn.
Lấy 8 triệu đồng và lẩn trốn tại khu vực này để tìm cơ hội bỏ trốn.
Với sự quyết tâm của ban chuyên án và cũng như sự chỉ đạo quyết liệt của ban giám đốc công an tỉnh.
Thì lực lượng phá án đã quyết tâm và đã bắt được đối tượng theo để chứng minh hành vi của đối tượng.
Và cũng không để cho quần chúng nhân dân thêm hoang mang.
Việc nhanh chóng bắt giữ đối tượng gây án thể hiện sự quyết tâm.
Đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm của lực lượng công an.
Bên cạnh đó.
Còn góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự, không gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Vụ việc một em học sinh bị đánh tập thể tại khu vực bờ hồ Thạc Gián dẫn đến thương tích nặng.
Phải nhập viện cấp cứu, vừa được công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng tập trung lực lượng truy xét.
Và làm rõ các đối tượng có liên quan.
Đáng nói hơn là các đối tượng này mới chỉ 14 đến 15 tuổi nhưng đã có hành vi rất côn đồ.
Các đối tượng gồm Lê Văn Khôi, Phan Tuấn Hải, Trần Khánh Duy.
Và Phạm Đình Trưởng đều 14 tuổi, trú ở quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vào trưa ngày 15 tháng 5, em Nguyễn Ngọc Đạt cùng một người bạn học đều mới 16 tuổi trú ở quận Hải Châu.
Đang trên đường đi học về thì bất ngờ có một nhóm thiếu niên khoảng 5 người đi trên ba xe máy.
Dùng chai thủy tinh đuổi đánh.
Đạt chạy qua bờ hồ công viên Thạc Giáng thì đã bị nhóm này đánh gây thương tích tại vùng đầu.
Còn người bạn đi cùng thì thoát được.
Tại cơ quan công an, Khôi, Hải, Duy và Trưởng thừa nhận đã tham gia cùng bốn đối tượng khác.
Đuổi đánh Đạt tại bờ hồ Thạc Gián trên đường Hàm Nghi.
Nguyên nhân ban đầu được xác định Khôi Trưởng đã từng bị nhóm của Đạt đuổi đánh trước đó.
Từ đó phát sinh mâu thuẫn.
Hiện công an quận Thanh Khê đang tiếp tục truy xét các đối tượng còn lại.
Củng cố hồ sơ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Dùng hung khí đe dọa, áp sát và cướp tài sản của người đi đường.
Những hành vi gây nguy hiểm cho xã hội đã được ngăn chặn kịp thời.
Khi hai đối tượng gây án đã xa lưới pháp luật.
Và đây là chiến công của Công an tỉnh Vĩnh Phúc trong những ngày đầu tháng 5 vừa qua.
Ngày 8 tháng 5, Công an tỉnh Vĩnh Phúc nhận đơn trình báo của hai bị hại.
Về việc họ bị hai đối tượng là nam thanh niên mặc quần áo chống nắng tối màu.
Trùm kín đầu, đeo khẩu trang, chở nhau trên một xe mô tô không biển kiểm soát.
Đến đêm ngày 16 tháng 5, lực lượng tham gia chuyên án của Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phá án thành công.
Bắt giữ hai đối tượng gây án là Nguyễn Thành Nam và Phùng Anh Duy.
đều trú tại xã phùng anh duy
Tại xã Phú Lộc, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Thu giữ hai xe mô tô mà các đối tượng đã cướp được.
Một xe mô tô và hai con dao các đối tượng sử dụng để đi cướp tài sản.
Tôi và Nam bàn nhau cướp tài sản. Tôi từ trên.
Tôi bắt đầu đi từ Phú Thọ cầm theo dao quắm đi xuống Vĩnh Phúc, gặp hai thanh nam.
Thanh niên.
Tôi chặn, đe dọa chém để cướp tài sản.
Sau khi Duy rủ đi ăn cướp.
Thì cháu suy nghĩ một lúc xong thì cháu cũng đồng ý đi đến buổi tối.
Thì cháu và Duy xuống.
Xuống Vĩnh Phúc để cướp xe.
Đấu tranh mở rộng.
Ngoài thực hiện hai vụ cướp tài sản nêu trên, Nam và Duy đã thực hiện 6 vụ cướp tài sản của người đi đường tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Tuy nhiên, do địa điểm và thời điểm các đối tượng thực hiện hành vi cướp tài sản có đông người qua lại.
Bị hại chủ động rút chìa khóa xe bỏ chạy nên các đối tượng đã không lấy được tài sản gì trong những vụ án đó.
Theo thông tin từ Bộ Công an, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Đã khởi tố vụ án và 8 bị can trong chuyên án mua hóa đơn trốn thuế thu nhập doanh nghiệp.
Xảy ra tại công ty Thành An Hà Nội và một số công ty đơn vị có liên quan, gây thiệt hại cho nhà nước trên 400 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can đối với Nguyễn Đăng Thuyết.
Nguyên giám đốc công ty Thành An về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Nguyễn Nhật Linh, vợ Thuyết, Đỗ Thị Hoa, nguyên kế toán trưởng công ty Thành An.
Nguyễn Quý Khái, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thiết bị y tế Danh.
Bùi Thị Mai Hương, kế toán trưởng công ty trách nhiệm hữu hạn thiết bị y tế Danh.
Bị khởi tố bị can, bắt tạm giam và khám xét về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an còn khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Phạm Thị Quỳnh Như, giám đốc công ty cổ phần vật tư hóa chất và thiết bị Thành Phát.
Nguyễn Thị Kim Dung, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn vật tư thiết bị y tế An Bình Minh và Phạm Thị Thu Hà.
Chủ hộ kinh doanh cửa hàng Tuấn Phong về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội lại vừa xảy ra vụ cháy nhà dân.
Ngọn lửa cháy ngùn ngụt ở tầng 1 căn nhà 3 tầng trong ngõ 125 Vĩnh Phúc, quận Ba Đình.
Khiến 5 người trong nhà phải trèo ban công sang nhà hàng xóm để thoát thân.
Vụ cháy xảy ra vào lúc 5 giờ sáng sớm ngày hôm nay và rất may cả gia đình đã kịp thời thoát nạn.
Sau khi nhận được tin báo, 4 xe chữa cháy đã được điều đến hiện trường. Đến khoảng 5 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Qua kiểm tra ban đầu xác định đám cháy bắt nguồn từ khu vực bếp ở tầng 1 căn nhà này.
Thời điểm xảy ra cháy trong nhà có 5 người, các thành viên đã lên tầng 3 từ ban công men sang nhà hàng xóm thoát nạn an toàn.
Qua kiểm tra, ban đầu lực lượng chức năng xác định căn nhà được sử dụng kết hợp giữa ở và kinh doanh quần áo.
Nguyên nhân cháy có thể do chập điện, nhiều tài sản trong gia đình bị hư hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội hiện đang điều tra vụ án nhận hối lộ xảy ra vào năm 2000.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2922D có địa chỉ tại thị trấn Phùng, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Công an huyện Đan Phượng thông báo những ai đã từng đưa phương tiện xe cơ giới đến đăng kiểm tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2922D.
Đưa tiền trực tiếp hoặc chuyển tài khoản qua ngân hàng để được bỏ qua lỗi của phương tiện hoặc bồi dưỡng tiền cho trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2922D.
Liên hệ trực tiếp đến cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đan Phượng để cung cấp thông tin và tài liệu có liên quan.
mọi thông tin liên hệ đồng chí điều tra viên nguyễn đình luân số điện thoại chín trăm tám mươi hai ba trăm mười sáu sáu trăm tám mươi tám
Vụ việc đầu tiên đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn xã Bung Tở, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu, khiến một người tử vong và một người bị thương nặng.
Nguyên nhân được xác định là do ghen tuông rồi hai vợ chồng xảy ra mâu thuẫn xô xát.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Mường Tè đã kịp thời triển khai lực lượng phối hợp với công an tỉnh bắt đối tượng gây án.
Đây là những hình ảnh tại hiện trường vụ án.
9 giờ sáng ngày 16 tháng 5, Lường Văn Quân ở bản Huồi Han.
Mời vợ và em gái vợ về nhà để giải quyết mâu thuẫn gia đình.
Quá trình trao đổi, hai bên lời qua tiếng lại, Quân dùng dao bầu đâm vợ tử vong tại chỗ.
Em gái vợ can ngăn cũng bị Quân dùng dao đâm liên tiếp khiến nạn nhân bị thương nặng.
Đối tượng điều khiển xe máy trốn khỏi hiện trường ngay sau đó.
Đầu tiên thì cháu cũng tưởng là vợ gì xuống để giải quyết tình cảm.
Để cho vợ cháu về nhà ở với cháu.
Sau đó khi đó cứ cãi vã nhau nhiều, cháu không kiềm chế được chạy xuống nhà.
Con lấy con dao lên.
Để hăm dọa, cũng không biết sợ, vẫn cứ câu này câu kia.
Nói nặng, cháu không kiềm chế được, đó là cháu cũng vung dao lên chém bừa chém bãi. Sau.
Giờ tích cực điều tra truy xét, cùng sự giúp đỡ tích cực của quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an đã nhanh chóng bắt được đối tượng.
Khi đang lẩn trốn tại khu vực đống lốp ô tô cũ thuộc khu 8 thị trấn Mường Tè.
Bước đầu Quân khai nhận sau khi gây án đã mang bán chiếc xe máy đi ra thị trấn.
Lấy 8 triệu đồng và lẩn trốn tại khu vực này để tìm cơ hội bỏ trốn. Với sự quyết tâm của ban chuyên án và cũng như sự chỉ đạo.
Công an tỉnh thì lực lượng phá án đã quyết tâm và đã bắt được đối tượng theo để chứng minh hành vi của đối tượng và cũng không để cho quần chúng nhân dân thêm hoang mang. Việc nhanh chóng bắt giữ đối tượng gây án thể hiện sự quyết tâm.
Đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm của lực lượng công an.
Bên cạnh đó còn góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự.
Không gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Còn tại Khánh Hòa, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này đã ra quyết định khởi tố.
Và bắt tạm giam 9 bị can về tội danh giết người.
Chín người này liên quan đến vụ hỗn chiến nổ súng trong đêm 9 tháng 5.
Ở xã Diên Thọ, huyện Diên Khánh khiến hai người thương vong.
Do có mâu thuẫn từ trước nên tối chín tháng 5.
Võ Duy Ngân cùng 8 đối tượng mang theo mã tấu, dao kiếm và một khẩu súng kiểu dáng rulo đến.
Cẩm Sơn, xã Diên Thọ đánh nhau với Trần Quang Trí và Huỳnh Văn Thịnh.
Một người trong nhóm của Ngân đã cầm súng bắn về phía Trí và Thịnh khiến cả hai bị thương.
Trong đó do vết thương quá nặng, Thịnh đã tử vong tại bệnh viện.
Từ các chứng cứ thu thập được, ngày 11 tháng 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự giết người.
Được biết, sau khi gây án thì có ba đối tượng ra đầu thú.
Những đối tượng còn lại lần lượt bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa và công an huyện Diên Khánh bắt giữ.
Sau 4 ngày nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã tuyên phạt Lê Thị Kim Cúc.
Chú huyện Lộc Ninh 8 năm tù về tội giết người và 2 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Ngoài Cúc thì tòa cũng tuyên án đối với 5 bị cáo cùng về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, Cúc và Nguyễn Thị Trang là đồng nghiệp nhưng hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Dù được giảng hòa nhưng Trang vẫn bực tức và rủ thêm người đến công ty tìm Cúc để giải quyết.
Chiều 9 tháng 3, sau khi tan ca, Cúc ra cổng gặp Trang nói chuyện.
Tuy nhiên, hai bên tiếp tục xảy ra mâu thuẫn và Cúc đã cầm dao đâm khiến một người tử vong, bốn người bị thương.
Cáo trạng cũng nhận định hành vi của năm bị cáo tham gia đánh cúc đã gây mất an ninh trật tự tại khu công nghiệp.
Xảy ra hậu quả chết người, làm ảnh hưởng xấu đến an ninh trả tự, an toàn xã hội.
Một chiếc xe tải lưu thông hướng Sơn La Hà Nội đã va chạm với một xe máy đi hướng ngược lại.
Khiến hai người tử vong. Vụ tai nạn giao thông xảy ra tại quốc lộ 6 thuộc địa phận phường Thống Nhất.
Thành phố Hòa Bình vào đêm ngày hôm qua.
Hiện danh tính nạn nhân tử vong vẫn chưa được xác định.
Tại hiện trường, xe máy hư hỏng nặng, xe ô tô hư hỏng phần đầu.
Ngay sau khi nhận được thông tin, đội cảnh sát giao thông công an tp Hòa Bình.
Đã nhanh chóng xuống khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Đồng thời phối hợp với đơn vị liên quan phân luồng giao thông, khắc phục hậu quả.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn vẫn đang được điều tra.
Tình trạng sử dụng giấy phép lái xe giả vẫn xuất hiện ở một bộ phận người dân.
Cơ quan chức năng cho hay nếu sử dụng loại giấy tờ này sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Thậm chí là xử lý hình sự về tội sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và mới đây, một lái xe đầu kéo đã bị tạm giữ về hành vi này.
Cụ thể, trong khi làm nhiệm vụ trên tuyến đường Nguyễn Văn Linh.
Tổ công tác đội cảnh sát giao thông số 1, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố Hải Phòng.
Đã tiến hành dừng ô tô đầu kéo do Dương Văn Thắng điều khiển.
Trong quá trình kiểm tra, tổ công tác ghi nhận nghi vấn giấy phép lái xe của Thắng là giả.
Nên đã lập biên bản ghi nhận sự việc, bàn giao người và tăng vật cho công an phường Nghĩa Xá, quận Lê Trân để xử lý.
Theo kết luận giám định, giấy phép lái xe trên là giả, công an quận Lê Trân đã tạm giữ hình sự Dương Văn Thắng.
Về hành vi sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức và tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, chiêu trò lừa đảo bán hàng giả, hàng nhái kém chất lượng, núp bóng những cuộc hội thảo.
Giới thiệu sản phẩm kèm tặng quà khuyến mại để dụ dỗ người dân là những thủ đoạn rất cũ.
Tuy nhiên, các nạn nhân mới thì vẫn được ghi nhận ở nhiều địa phương.
Mới đây thì chiêu thức này tiếp tục được một.
Nhóm lừa đảo thực hiện và rất may bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Đã nhanh chóng triệt phá, bắt giữ 15 đối tượng.
Màn kịch của các đối tượng sẽ được chúng tôi lật tẩy trong phóng sự ngay sau đây, sẽ là lời cảnh tỉnh tới quý vị.
Dù chưa từng mua sản phẩm nào và cũng không rõ lai lịch công ty ở đâu, nhưng nhiều người phụ nữ trung niên.
Trên địa bàn thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam bỗng dưng được phát tận tay tấm thiệp mời đến một nhà hàng.
Để dự bữa tiệc giao lưu với tên gọi tri ân khách hàng.
Đầu tiên thì các anh ấy cũng tặng là đầu tiên là tặng cái bát. Đấy, tặng cái bát thì cái đấy là không lấy tiền.
Cái thứ hai là cái giá bằng inox, cái thứ ba là bằng cái đĩa.
Thậm chí, nhóm đối tượng còn tặng một số sản phẩm khác được quảng cáo có giá trị hơn như máy xay sinh tố.
Chảo rán cho một số người.
Hội thảo với điều kiện phải đặt cọc từ 50.000 đến 100.000 đồng.
Đúng như danh nghĩa tiệc tri ân, ai nhận quà cũng đều được trả lại tiền.
Tuy nhiên, theo cơ quan điều tra, thực chất đây là một màn kịch lừa đảo được các đối tượng giăng ra.
Toàn bộ quá trình tổ chức hội thảo đã lọt vào tầm ngắm.
Chờ thời điểm nhóm người thu tiền tẩu thoát ra xe ô tô 16 chỗ chờ sẵn bên ngoài, cơ quan công an đã ập vào bắt giữ.
Một người đàn ông được xác định là đối tượng cầm đầu tổ chức tiệc tri ân đã gay gắt phản ứng khi tổ công tác có mặt kiểm tra.
Các đối tượng niêm yết một chiếc nồi cơm điện được quảng cáo có công dụng tách đường, giảm béo với mức giá 4,6 triệu đồng.
Còn máy xay sinh tố có giá 3,1 triệu đồng.
Tuy nhiên, theo hóa đơn nhập vào do nhóm người này cung cấp, mỗi sản phẩm chỉ có giá vài trăm ngàn đồng.
Toàn bộ số hàng hóa bị thu giữ đều là hàng trôi nổi, kém chất lượng, không rõ đơn vị sản xuất.
Theo tài liệu điều tra, chỉ trong một buổi chiều bán hàng, nhóm đối tượng đã thu hơn 800 triệu đồng của người tham gia hội thảo.
Qua quá trình điều tra thì chúng tôi đánh giá là đây là một cái phương thức thủ đoạn của cái nhóm này, nó có bàn bạc thống nhất với nhau rất là kỹ.
Thế và lựa chọn đối tượng phụ nữ và người già.
Thế và một vấn đề nữa là cũng đánh vào lòng tham của bà con.
Nghĩ rằng là cứ đến là được chúng giới thiệu sản phẩm và được tặng lại tiền và có sản phẩm.
Nên là cũng mong bà con.
Hết sức cảnh giác, đề phòng.
Và đây là hoạt động lừa đảo và có cái sự bàn bạc rất là tinh vi.
Hiện tại, cơ quan công an đã bắt tạm giam 15 đối tượng liên quan.
Hầu hết đều là những thanh niên có sức khỏe tham gia vào ổ nhóm bán hàng để làm công việc nhẹ, lương cao.
Còn với những nạn nhân dự tiệc tri ân, sau những gì đã xảy ra, giờ chỉ còn biết tự trách bản thân mình.
Chúng tôi cũng nhớ là bây giờ chúng tôi già rồi, chúng tôi cũng quá tham.
Chúng tôi cũng thao.
Cho nên là chúng tôi mới bị lừa như thế.
Chúng tôi lương tâm chúng tôi bảo đúng là lừa cao cấp.
Mình không biết được, mình không ngờ. Tặng, úi giời, tặng cái kia, mua cái.